Ngày 13 tháng 3 tại thủ đô Phnom Penh, Campuchia đã khai mạc hội thảo giữa Việt Nam, Campuchia, Lào và Myanmar về kinh nghiệm giám sát và quản lý đầu tư công.
Tham dự hội thảo có các đại biểu từ các ủy ban quốc hội, bộ ngành liên quan của bốn nước, đại diện Ngân hàng Thế giới cùng nhiều chuyên gia kinh tế tài chính.
Đoàn Việt Nam do chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội Nguyễn Đức Hải dẫn đầu.
Theo chương trình làm việc trong 2 ngày hội thảo, diễn ra 4 phiên thảo luận với các chủ đề nâng cao vai trò giám sát của Quốc hội đối với đầu tư công.
Quản lý tốt là chìa khóa cho quản lý ngân sách và đầu tư công, chia sẻ kinh nghiệm và bài học từ vai trò của kiểm toán nhà nước.
Đánh giá kết quả hội thảo lần thứ 6 tại Đà Nẵng, Việt Nam và lập kế hoạch hợp tác trong tương lai.
Tham luận của đoàn Việt Nam với chủ đề nâng cao hiệu quả giám sát của Quốc hội Việt Nam đối với đầu tư công đã thu hút sự chú ý của các đại biểu.
Trong đó nhấn mạnh việc Quốc hội đã thông qua nghị quyết về kế hoạch tài chính 5 năm, kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016-2020.
Đây là bước đổi mới căn bản phương thức cân đối, phân bổ vốn đầu tư công, chuyển cân đối nguồn lực đầu tư công từ ngắn hạn hàng năm sang trung hạn 5 năm.
Bảo đảm tính chủ động cho các bộ ngành địa phương, khắc phục tính giàn trải, nâng cao hiệu quả đầu tư công.
Tại hội thảo, các đại biểu đã đặt ra nhiều câu hỏi liên quan đến công tác giám sát trong lĩnh vực đầu tư công và nhận được giải đáp.
Trao đổi kinh nghiệm từ các thành viên trong đoàn các nước tham dự.